Công an thị trấn Gành Hào, huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu qua tuần tra kiểm soát khu vực kè ven biển.
Phát hiện lập biên bản 7 người cùng thị trấn Gành Hào đi câu cá trong lúc địa phương đang thực hiện.
Chỉ thị 16 để phòng chống dịch.
Làm việc với công an, những người này khai nhận do giãn cách xã hội ở nhà buồn nên muốn đi câu cá.
Giải khuây và có cá ăn.
Công an thị trấn Gành Hào xác định việc ra khỏi nhà của bảy người này là không cần thiết.
Lý do đưa ra không chính đáng nên lập biên bản xứ phạt vi phạm hành chính đối với mỗi người 2 triệu đồng.
Về hành vi không thực hiện biện pháp cá nhân đối với người tham gia phòng chống dịch bệnh covid mười chín.